Tại thôn Bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn lại xuất hiện một hố sụt lún khá lớn nằm cách các điểm xảy ra sụt lún trước đó không xa.
Việc tiếp tục xảy ra sụt lún khiến người dân bất an và mong muốn cơ quan chức năng sớm có biện pháp để người dân ổn định cuộc sống.
Theo đó, khoảng 8 giờ sáng ngày 2 tháng 12, tại thôn Bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, xuất hiện một hố sụt lún khá lớn, có chiều rộng khoảng 6 mét.
Hố sụt lún này nằm cách các điểm xảy ra sụt lún trước đó không xa.
Kiểu như họ nổ mìn ý. Sụt ầm ầm ý, thế là bảo chú là chạy xuống xem, chạy xuống là coi như là cá đi hết, chả còn tí nào. Bà thì thích cái làm cái nhà xây nhưng mà sụt lún thế này còn không dám làm. Rất may địa điểm sụt lún nằm xa khu dân cư nên không gây thiệt hại về người và tài sản.